Bộ Xây dựng vừa có văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường quản lý, kiểm tra.
Việc chuyển nhượng dự án bất động sản có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật về đất đai.
Pháp luật về kinh doanh bất động sản và pháp luật có liên quan theo thẩm quyền.
Trường hợp có dấu hiệu lừa đảo cần chuyển cơ quan điều tra để làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố cần có biện pháp ngăn chặn và xử lý nghiêm đối với các chủ đầu tư dự án bất động sản.
Có hành vi chuyển nhượng quyền sử dụng đất, chuyển mục đích sử dụng đất, phân lô bán nền trái quy định pháp luật.
Tổ chức cá nhân đưa thông tin về quy hoạch, thông tin về dự án và giá bất động sản sai sự thật để trục lợi.
Các địa phương gửi báo cáo kết quả triển khai thực hiện về Bộ Xây dựng trước ngày 15 tháng 8.